Tại khu vực cửa biển Vũng Tàu, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã phát hiện tàu Song Phú mang số hiệu DN.
Và tàu OPEC Capri đang cập mạn có dấu hiệu vi phạm trên vùng biển Vũng Tàu.
Qua kiểm tra, tàu Song Phú DN 0838 do ông Ngô Quốc Trị, trú quán tại Quảng Thuận, Quảng Trạch, Quảng Bình làm thuyền trưởng.
Trên tàu đang vận chuyển khoảng 100.000 lít dầu đeo và không xuất trình được hóa đơn chứng tử hợp pháp chứng minh nguồn gốc số dầu trên.
Thuyền trưởng khai nhận tàu Song Phú DN 0838 đang cập mạn và bán dầu cho tàu OPEC Capri thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Cơ quan nghiệp vụ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã lập biên bản xử lý vi phạm hành chính, tạm giữ tang vật và phương tiện để điều tra xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.